Thưa quý vị khán giả, bên cạnh việc tiêu diệt các tế bào ung thư.
Thuốc hóa trị có thể gây ảnh hưởng lên các tế bào khỏe mạnh.
Khiến bệnh nhân gặp tác dụng phụ như rụng tóc, buồn nôn hay tiêu chảy.
Vậy làm thế nào để giảm các tác dụng phụ của hóa trị?
Ngay sau đây sẽ là giải đáp của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ thì được biết là hiện nay thì tại khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì.
Áp dụng cái phương pháp điều trị laser để làm giảm cái tác dụng phụ của hóa trị.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về phương pháp này ạ?
Hóa trị là một trong ba phương pháp để điều trị bệnh lý ung thư.
Ba phương pháp chính đấy là phẫu thuật, xạ trị và hóa trị. Thế thì.
Khi sử dụng hóa trị có nghĩa là gì?
Chúng ta sẽ cho người bệnh sử dụng thuốc hóa chất.
Được truyền vào trong mạch máu của người bệnh.
Hoặc là uống thuốc hóa chất viên.
Một số loại thuốc hóa chất vào thì có thể khi vào trong cơ thể.
Nó có thể làm tổn thương những cái đầu dây thần kinh ngoại biên.
Và dẫn đến chuyện là người bệnh sẽ mắc một cái gọi là hội chứng bệnh lý thần kinh ngoại biên.
Gây nên do hóa chất.
Thì tại bệnh viện Tâm Anh chúng tôi thì khi mà điều trị hóa chất cho người bệnh.
Thì chúng tôi cũng sẽ đánh giá.
Tức là trong cái quá trình thì ngoài phải đánh giá các tác dụng phụ diễn ra.
Để làm gì? Để chúng ta kiểm soát.
Ý nghĩa thứ nhất là chúng ta có thể giúp người bệnh là duy trì.
Và tuân thủ được cái phác đồ điều trị không bị gián đoạn.
Kiểm soát cái thứ hai nữa là gì?
Giảm cho người bệnh những cái tác dụng phụ ấy, giữ được cái chức năng sống.
Giữ được cái chất lượng cuộc sống của họ tốt.
Và sau khi họ kết thúc quá trình điều trị thì họ sẽ không bị quá tổn thương nặng nề.
Thì khi điều trị cho người bệnh thì chúng tôi phối hợp với các khoa khác.
Các bác sĩ chuyên khoa khác để làm sao mà điều trị cho người bệnh tốt nhất.
Ví dụ như là chuyên khoa dinh dưỡng, chuyên khoa tâm lý hay là chuyên khoa vật lý trị liệu phục hồi chức năng.
Chuyên khoa vật lý trị liệu thì có thạc sĩ Trần Văn Dần là chủ tịch Hội vật lý trị liệu.
Thì anh ấy đã đưa được về bệnh viện cái máy gọi là Lasermic.
Laser Mix, một cái máy mà điều trị bằng tia laser mà mới nhất, công nghệ mới nhất, hiện đại nhất thế giới hiện nay.
Thế thì cái máy này có cái tác dụng rất tốt trong cái việc mà phối hợp cho người bệnh.
Điều trị cho người bệnh ung biếu.
Đấy là gì?
Khi mà chúng ta chiếu laser bằng cái máy này với các công suất như ở hệ thống máy đã được lắp đặt.
Thì khi mà tác dụng lên mô nó sẽ làm gì?
Nó sẽ kích thích mô và làm tái tạo lại các tế bào tổn thương của mô và làm cho mô trở nên coi như là phục hồi nhanh chóng hơn.
Thì cái việc này chúng tôi ứng dụng vào việc điều trị cho các bệnh lý thần kinh, tổn thương thần kinh ngoại biên do hóa chất.
Bằng cách là chiếu tia laser vào lòng bàn tay, bàn chân, mu bàn tay, bàn chân của người bệnh.
Kích thích tái tạo lại các tế bào thần kinh ngoại biên.
Và từ đó thì giảm triệu chứng cho người bệnh rất là nhiều.
Tức là người bệnh sau khoảng 2 3 liệu trình điều trị thì từ cái việc tê bì không cầm nắm được.
Có thể coi như là thay đổi, lấy lại được trương lực cơ rồi cầm nắm không bị mất cảm giác nữa.
Ngoài điều trị tác dụng phụ của hóa trị thì công nghệ laser mist còn có tác dụng như thế nào?
Trong việc điều trị các bệnh ung thư khác ạ.
Các tác dụng phụ của hóa chất thì không phải mỗi tổn thương thần kinh ngoại biên đâu.
Mà có thể gây viêm loét miệng.
Nhiều người bệnh là sau khi truyền hóa chất về thì than phiền là bị nhiệt miệng.
Nhưng mà không phải một nốt nhiệt đâu mà họ sẽ bị viêm loét niêm mạc miệng rất là nhiều.
Thì khi sử dụng công nghệ laser chiếu vào trong khoang miệng, nó cũng giúp tái tạo tế bào niêm mạc miệng.
Và làm cho người bệnh nhanh chóng thoát khỏi cái trạng thái bị viêm miệng và phục hồi rất là nhanh.
Ngoài ra thì còn có trong các phương pháp điều trị ung thư thì có xạ trị.
Khi xạ trị thì lấy là máy sẽ chiếu tia xạ từ ngoài vào trong khối u của người bệnh.
Đương nhiên là khi vào đến khối u, ví dụ khối u bên trong phổi chẳng hạn.
Thì sẽ đi qua da và có thể gây viêm loét da.
Thế thì chúng ta sẽ chiếu cái laser này thì có thể làm giảm được những cái tổn thương viêm loét như thế.
Và tương tự thì ngoài cái việc là điều trị cho bệnh nhân ung bướu thì chúng tôi cũng ứng dụng cho các bệnh nhân khác.
Ví dụ như là làm nhanh liền sẹo mổ ở phụ nữ sinh mổ đẻ chẳng hạn.
Rồi liền sẹo mổ ở những người mà mổ u đại tràng, u đại loại là mổ đường bụng hoặc là mổ phổi, mổ ngực lồng ngực chẳng hạn đấy.
Và hy vọng là với những kiến thức mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người dân sẽ có những cái thông tin cụ thể để phòng bệnh tốt hơn.
Khoa Ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đảm nhận các chức năng nhiệm vụ sau.
Tư vấn hướng dẫn tầm soát nhằm phát hiện và điều trị sớm bệnh lý ác tính trong cộng đồng.
Từng bước triển khai các dịch vụ khám chữa bệnh đa dạng, hợp lý để đáp ứng nhu cầu người bệnh.
Khám và điều trị một số bệnh lý ung biếu, lành tính và ác tính.
Tổ chức tiếp nhận cấp cứu, khám, phát hiện, sàng lọc và điều trị quản lý bệnh nhân ung thư.
Từ các bệnh viện, phòng khám, trung tâm y tế trong và ngoài nước chuyển đến.
Ngoài ra, khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh còn tham gia nghiên cứu khoa học.
Triển khai ứng dụng những tiến bộ khoa học để phục vụ khám chữa bệnh, phòng bệnh.
Phục hồi chức năng trong phòng chống ung thư.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.